Liên quan đến vụ một nữ sinh bị ba em nữ khác đánh hội đồng giả mang ngoài đường khiến dư luận bức xúc.
Thì ngày 18 tháng 1, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Võ Văn Vân, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đã xác nhận vụ việc và cho biết đang làm việc với các bên liên quan.
Cũng như là mời công an vào cuộc để giải quyết vụ việc.
Trước đó ngày 17 tháng 1 trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một nữ sinh.
Bị ba nữ sinh khác đánh hội đồng một cách dã man.
Trong clip này, nữ sinh là nạn nhân liên tục bị đấm đá đạp túi bụi vào đầu, mặt chân.
Thậm chí còn bị túm tóc kéo lê.
Một trong ba nữ sinh ra tay đánh bạn mặc đồng phục thể dục của trường trung học cơ sở Võ Văn Vân.
Huyện Bình Chánh.
Người đăng tải clip lên mạng xã hội chính là mẹ của nữ sinh.
Người này bức xúc, mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc.
Vì con gái mình bị đánh quá dã man khiến tâm lý hoảng loạn.
Cơ thể nữ sinh này cũng đầy vết tích chảy máu, thâm tím.
Về phía nhà trường, hiện nhà trường đã báo cáo sự việc với phòng giáo dục huyện.
Và đang phối hợp với phụ huynh học sinh làm việc với lực lượng công an để giải quyết vụ việc.